Theo quy định tại Nghị định 38 về mức lương cơ sở đối với cán bộ công chức viên chức là lực lượng vũ trang vừa được chính phủ ban hành, mức lương cơ sở mới là 1.490.000 đồng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa ký ban hành Nghị định 38, quy định mức lương cơ sở đối với cán bộ, công chức, viên chức và lực lượng vũ trang, nhằm thay thế Nghị định 72 năm 2018 đã hết hiệu lực.
Nghị định mới có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2019. Theo đó, mức lương cơ sở là 1.490.000 đồng một tháng kể từ thời gian này, tăng 100.000 đồng so với trước đây.
Mức lương cơ sở này dùng để làm căn cứ cho việc tính lương trong các bảng lương, mức phụ cấp và thực hiện các chế độ khác theo quy định của pháp luật, cũng là để tính mức hoạt động phí, sinh hoạt phí và các chế độ được hưởng theo mức lương cơ sở.